Hà Nội dự kiến tổ chức các làn đường ưu tiên cho xe buýt trên hàng loạt trục đường chính vào năm 2025.
Để phát triển vận tải khách công cộng.
Nhiều ý kiến cho rằng chủ trương này là đúng, nhưng làm thế nào để thực hiện hiệu quả?
Không ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân thì Hà Nội cần phải khảo sát kỹ lưỡng.
Tránh xảy ra xung đột giữa các phương tiện bởi hạ tầng giao thông hiện vẫn còn nhiều hạn chế và bất cập.
Nguyễn Trãi, Trần Phú.
Đường Pháp Vân, Giải Phóng, Đại Cồ Việt.
Đường Nguyễn Văn Cừ, Ngô Gia Tự.
Đường Phạm Hùng, Khuất Duy Tiến, Linh Đàm.
Riêng đối với trục đường Nguyễn Trãi Trần Phú đến cầu Trắng Hà Đông.
Khôi phục lại hai làn đường ưu tiên dành cho xe buýt đã tổ chức trước đây.
Xung quanh việc tách làn riêng cho xe buýt đã nhận được nhiều ý kiến khác nhau.
Có ý kiến cho rằng hạ tầng giao thông ở thủ đô hiện chưa đáp ứng.
Vì mặt đường hẹp thường xuyên xảy ra ùn tắc, nếu tách làn, ùn tắc sẽ nghiêm trọng hơn.
Nhưng cũng có ý kiến đồng tình và ủng hộ Hà Nội nên làm sớm vì đây là chủ trương đúng đắn.
Chủ trương thì tốt thôi nhưng mà phải xem là dân nó như thế nào, bởi vì 20 năm về trước đấy, ở trong Thanh Xuân đã làm đường xe buýt riêng rồi đấy, mỗi lần ông xe buýt ông rè vào, ông cậy ông đường riêng của ông, ông rè vào cái dân rất nguy hiểm, nó tạt luôn, dân ngã ngay.
Tách làn cho xe buýt thì nhiều khi là phải ông phải có cái đường như kiểu cầu vượt trên cao ấy, ông làm xe buýt riêng ấy thì còn an toàn. Chứ Hà Nội này là không khả thi. Tách làn bác thế là nếu mà thuận tiện là nó không bị ùn tắc.
Phù hợp thôi mà, đồng tình ủng hộ thôi.
Cứ để đi bừa thì lại nó bất tiện thôi.
Nhà nước do cái đường xe buýt riêng là cái độc quyền xe buýt riêng thôi.
Còn ai vi phạm là người chấp hành. Tức là.
Nếu dành riêng được đường xe buýt mà dân chấp hành được đi thì cái ùn tắc giao thông sẽ đỡ đi nhiều.
Hiện nay các khu đô thị, các đô thị mới thì nó nằm toàn bộ ở những khu vực vành đai.
Ví dụ vành đai 2, vành đai 3.
Nhưng hiện nay cái khu đấy thì hiện nay này cái hạ tầng cái vận tải công cộng.
Đáp ứng đến để kết nối đến thì không được.
Có. Người ta phân vân, người ta phản ứng, người ta chuyển đổi mục đích, người ta mua ô tô luôn.
Thế nên là cái đấy chúng ta phải làm sao phải có những giải pháp.
Thứ nhất là tuyên truyền, thứ hai chúng ta phải nhấn mạnh vào cái cách kết nối.
Cách mở rộng tuyến, nâng cao cái phương tiện, nâng cao chất lượng để thu hút được người dân sẽ sử dụng nhiều.
Trước đó, Hà Nội cũng đã tách làn riêng cho xe buýt trên tuyến Nguyễn Trãi Trần Phú.
Nhưng đã bị thất bại, sau đó làn đường này đã bị xóa bỏ để phục vụ thi công tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Và hiện nay tuyến đường buýt nhanh BRT cũng nhận được ý kiến phản hồi từ các chuyên gia và người dân cho rằng không hiệu quả.
Vậy với 4 tuyến đường lựa chọn lần này, liệu có khả thi hay không?
Thì Hà Nội vẫn cần phải hết sức thận trọng và cân nhắc thời gian thực hiện cho phù hợp và hiệu quả nhất.